Tại tỉnh Kon Tum, trước tình hình khô hạn đang diễn biến ngày càng phức tạp, nhiều hộ dân không có nước sinh hoạt để dùng.
Thành phố Con Tum đã quyết định hỗ trợ lắp đặt các điểm cấp nước bằng bồn inox để phục vụ nhân dân.
Tính đến ngày 25 tháng 3, trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã có gần 1.200 hecta lúa và hoa màu và cây công nghiệp bị khô hạn.
Trong khi đó có khoảng 280 hectare lúa bị mất trắng.
Nhiều địa bàn dân cư thiếu nước uống, nước sinh hoạt, người dân phải tìm đến khe suối để lấy nước về ăn.
Tại phường Trần Hưng Đạo, thành phố Kon Tum, hơn 300 hộ dân các tổ dân phố 1, 2, 3, 4, 5, trường mầm non, trạm y tế trên địa bàn.
Nhiều ngày qua đã lâm vào tình trạng thiếu nước ăn và sinh hoạt trầm trọng.
Một số người dân đã phải mua nước sinh hoạt với giá 100.000 đồng một mét khối nước.
Để giải quyết tình trạng thiếu nước sinh hoạt cho người dân.
Thành phố Con Tum đã hỗ trợ phường lắp đặt cấp tốc 11 điểm cấp nước.
Bằng bồn inox loại bồn 2.000 lít để cấp nước ăn và sinh hoạt cho người dân.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố hỗ trợ kinh phí lắp bồn, kinh phí vận chuyển nước.
Và giao cho phường quản lý các điểm cấp nước cho người dân với giá 6.000 đồng một mét khối theo quy định.
Dân ở cái tổ 3 phường Trần Hưng Đạo này á, vào khoảng độ 300 hộ.
Hiện nay coi như giếng rất là khô, đời sống sinh hoạt.
Nay vét từng gàu nước ở dưới giếng.
Không có đủ nước tắm, đủ nước sinh hoạt, vấn đề ăn uống đó kia.
Hôm nay nhờ thành phố hỗ trợ đưa nước về ở Tô Ba rất là phấn khởi.
Dân ở đây rất là mừng.
Cũng cảm ơn Đảng và Nhà nước, chính quyền ở thành phố đã hỗ trợ giúp đỡ cho bà con.
Theo báo cáo của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Con Tum.
Trên địa bàn đã có 400 trên tổng số 500 hồ đập thủy lợi khô cạn dưới mực nước chết.
Các hồ đập còn lại, mực nước chỉ còn khoảng 1/3 so với dung tích thiết kế.
Dự báo nắng nóng sẽ làm ảnh hưởng trên 4.300 hectare cây trồng trong cuối tháng 3 và tháng 4.
Trong đó diện tích lúa hơn 1.100 hectare và hơn 3.200 hectare cây công nghiệp, cà phê và hoa màu.